Chiều nay 24 tháng 6, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Khánh Hòa đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với đối tượng Nguyễn Thị Cẩm Thúy, sinh năm 1976, trú tại xã Cam Thành Bắc, huyện Cam Lâm để điều tra hành vi tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Nguyễn Thị Cẩm Thúy từng là giáo viên dạy toán. Do bất mãn nên thời gian gần đây, đối tượng này đã làm và phát tán trên tài khoản Facebook và YouTube cá nhân nhiều tài liệu, video clip có nội dung xuyên tạc phản động, xúc phạm Bác Hồ kính yêu, xúc phạm lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đốt quốc kỳ, vi phạm nghiêm trọng pháp luật Việt Nam.
Căn cứ các tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 16 tháng 6, cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Và ngày 17 tháng 6 đã có quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Cẩm Thúy về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền các thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam theo khoản 1 điều 117 Bộ luật Hình sự.
Các quyết định này đều đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Khánh Hòa phê chuẩn.
Với ý thức chống đối quyết liệt và ngông cuồng, Nguyễn Thị Cẩm Thúy đã chuẩn bị sẵn trong nhà nhiều loại hung khí nguy hiểm, lương thực, thực phẩm nhằm cố thủ và chống trả lực lượng công an.
Quá trình khám xét, cơ quan an ninh điều tra đã thu giữ nhiều tài liệu, phương tiện liên quan đến vụ án.
Đặc biệt, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ 5 can xăng, mỗi can có dung tích 30 lít, 4 bình ga có trọng lượng từ 15 đến 26 kg, nhiều dao, mác, súng lá, bi sắt.
Bình phun xăng.